Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn tại các nhà máy thủy điện trên sông Rào Trăng, đường 71 tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mũi cứu hộ đường thủy do lực lượng công an đảm trách đang ngày đêm tập trung phương tiện, lực lượng, phối hợp với các đơn vị.
Để thực hiện nhiệm vụ với tinh thần chạy đua với thời gian và tình hình mưa lũ.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo tỉnh và công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã trực tiếp có mặt tại lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Và thủy điện Rào Trăng 4 tại xã Hương Bình, thị xã Hương Trà để chỉ đạo các lực lượng chức năng tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Tại đây, các đồng chí lãnh đạo đã thăm hỏi, động viên và chia sẻ những mất mát đối với gia đình nạn nhân và số cán bộ công nhân.
Những ngày qua thì lượng mưa là cũng rất là nhiều, cho nên khó khăn chỉ có 2 ngày hôm nay thì trời bắt đầu tạnh. Công an quân đội.
Là cái lực lượng chủ lực để tham gia vào cái vấn đề này.
Ngoài ra thì các hệ thống giao thông, các phương tiện cơ giới cũng đã được huy động.
Thì cũng hy vọng là chúng ta có thể tháo gỡ được những cái khó khăn để mà tiếp cận.
Sau nhiều giờ vượt rừng băng thác, vượt qua hiểm nguy, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận khu vực xảy ra sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại hiện trường, hàng nghìn tấn đất đá sạt lở vùi lấp gần như toàn bộ nhà điều hành và các lán trại kề bên.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn đã kiểm tra toàn bộ hiện trường nhưng không phát hiện người bị nạn trên mặt đất và các khu vực lân cận.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tập trung nắm tình hình, sử dụng flycam để khảo sát hiện trường.
Phục vụ cho ban chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn, đồng thời bay lên thủy điện Alin B2 để kiểm tra an toàn hồ đập.
Khảo sát thiết bị để có biện pháp ứng phó cũng như cung cấp nhu yếu phẩm. Hiện tại bây giờ là trên hiện trường là toàn bộ đất đá nó san phẳng, để triển khai cái công tác cứu hộ cứu nạn ở đây thì đòi hỏi phải có các thiết bị máy móc.
Mà hiện tại bây giờ các cái tuyến đường nó đã bị cô lập, không thể là đưa máy móc chuyên dụng đến để xử lý cái tình huống này. Thì chắc là cũng phải có một khoảng thời gian thì các tuyến đường được thông thì các cái phương tiện cứu hộ cơ giới thì lên để xử lý. Qua hai ngày 13 và 14 tháng 10, hướng cứu hộ đường sông đã giải cứu, đưa được 24 người từ thủy điện Rào Trăng 4 ra ngoài an toàn, trong đó có 2 người nước ngoài, đồng thời cũng đã chuyển thi thể nạn nhân tại thủy điện Rào Trăng 3 về nơi an táng. Ngoài ra, lực lượng này cũng đã phối hợp cung cấp một số nhu yếu phẩm cho các công nhân đang ở lại.

thì đòi hỏi phải có cảm xúc